Liên quan đến thông tin được chia sẻ trên mạng xã hội về một gia đình 4 người ở phường Ngọc Thụy.
Quận Long Biên, Hà Nội nhiễm virus corona, đồng thời kêu gọi mọi người tích lũy thực phẩm.
Thì mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội khẳng định là đến thời điểm hiện tại.
Thì Hà Nội không có trường hợp nào dương tính đối với nCoV.
Cụ thể, tổ công tác đã đến nhà và lập biên bản làm việc đối với người chia sẻ thông tin gây hoang mang dư luận này.
Người này tường trình sau khi nghe thông tin của một số người dân ở tổ dân phố.
Bà đã viết thông báo nội dung nêu trên lên bảng tin của tổ dân cư với mục đích tuyên truyền cho các hộ dân.
Về nâng cao nhận thức chứ không nhằm mục đích phá hoại hay vụ lợi cá nhân.
Sau khi được cán bộ chức năng thông báo rõ tình hình, người này đã nhận thức được hành vi của mình.
Xóa bỏ nội dung trên bảng tin và cam kết sẽ chủ động thông tin lại với người dân trong tổ về sự việc.